Những ngày gần đây, nếu đi ngang qua con phố Phùng Hưng, quý vị và các bạn sẽ nhận thấy sự thay đổi từng ngày tại các vòm cầu nơi đây.
Từ những nét vẽ tài hoa của các họa sĩ Việt Nam và Hàn Quốc, những tác phẩm bích họa mô tả về cuộc sống, ký ức của Hà Nội xưa dần hiện ra một cách rất chân thực.
Dự án Bích họa trên phố Phùng Hưng được xây dựng trên cơ sở chương trình đưa nghệ thuật vào không gian sống, triển khai ở các thành phố của Việt Nam, trong đó có Hà Nội.
Mời quý vị và các bạn theo dõi những ghi nhận ngay sau đây của chúng tôi để cảm nhận rõ hơn về những tác phẩm bích họa ấn tượng này.
Những hình ảnh quen thuộc về Hà Nội xưa như tàu điện, gánh hàng hoa, cầu Long Biên, phố phường Hà Nội đang dần được tái hiện tại các vòm cầu trên con phố Phùng Hưng.
Bởi những bức tranh bích họa đầy.
Màu sắc của các họa sĩ Việt Nam và Hàn Quốc thực hiện.
Đây là hoạt động nằm trong dự án bích họa trên phố Phùng Hưng do Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm phối hợp chương trình Định cư con người Liên Hợp Quốc và Quỹ Giao lưu Quốc tế Hàn Quốc.
Thực hiện nhân dịp kỷ niệm 40 năm Việt Nam trở thành thành viên chính thức của Liên Hợp Quốc và 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hàn Quốc.
Tất cả những bức họa này nhằm tới chủ đề là khơi lại ký ức của Hà Nội.
Chúng tôi biết các nghệ sĩ của Việt Nam hiểu rất rõ về lịch sử văn hóa.
Còn chúng tôi chỉ là những vị khách với góc nhìn từ bên thứ ba.
Nhưng chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để làm sao thể hiện nét văn hóa ký ức của Hà Nội một cách đúng nhất.
Để thực hiện dự án này, 6 nghệ sĩ Hàn Quốc đã được chúng tôi tuyển chọn kỹ lưỡng.
Đưa cái dự án này vào phố cổ thì thật sự là một cái thách thức.
Bởi vì là phố cổ là có những cái lớp lang lịch sử, có những giá trị di sản cực kỳ quan trọng.
Nhưng đồng thời đấy cũng là sinh hoạt sống, sinh hoạt của cộng đồng với những cái hoạt động kinh tế rất là nhộn nhịp.
Và chúng tôi nghĩ rằng là làm thế nào phải tạo ra được một cái phố đi bộ, tạo ra một cái phố văn hóa.
Đây là dịp để đưa nghệ thuật cộng đồng kết hợp yếu tố đương đại tới gần công chúng hơn.
Dự án bích họa trên phố Phùng Hưng giúp người xem gợi lại những ký ức tốt đẹp về một thủ đô Hà Nội nghìn năm văn hiến.
Những tinh hoa của Hà Nội mặc dù đang trong quá trình phát triển đô thị mạnh mẽ.
Nhưng vẫn luôn được gìn giữ những truyền thống nét đẹp xưa mang đặc trưng riêng của Hà Nội.
Ghi dấu ấn trong lòng người dân Việt Nam và khách du lịch quốc tế đến tham quan.
Ban đầu thì khi mà đi qua đây thì tôi cảm thấy rất là thích thú vì nhìn thấy các nghệ sĩ Hàn Quốc.
Mà lại thể hiện những cái nét đẹp văn hóa và lịch sử của Việt Nam.
Và tôi nghĩ là đây cũng là một cái dự án khá là hay và để cho giới trẻ Việt Nam có thể học hỏi được thêm nhiều những kiến thức.
Hay là có thể thấy lại được những cái hình ảnh thời xa xưa của thủ đô Hà Nội mình.
Thực ra thì tôi cũng không được sống ở cái thời kỳ đổi mới cũng như thời kỳ bao cấp.
Nhưng mà khi mà được nhìn những cái hình ảnh này thì tôi cũng thấy cũng khá là mới mẻ.
Và muốn học hỏi thêm nhiều hơn về những cái kiến thức cũng như là muốn được biết thêm nhiều những cái hình ảnh ngày xưa hơn.
Từ khi mà xem truyền hình nó đã phác thảo ra những cái hình ảnh này.
Mình cảm thấy rất là xúc động vì là mình là người ở đây.
Mình biết là tất cả những cái từ những cái nhỏ nhất là cái tiếng leng keng của tàu điện rồi.
Rồi ở trên bờ hồ đi cái thời chiến tranh 72 là đi mua hoa mua ở trên bờ hồ đấy.
Hay là cái hàng kem Tràng Tiền này rồi hay là chỗ Hồng Vân ấy.
Mình cứ mỗi một cái hình ảnh hiện ra là mình cảm thấy như là sống lại tất cả những cái ký ức của chúng mình.
Cái thời xa xưa ấy.
Cho nên là rất muốn là để cho các bạn là đưa các cái hình ảnh này lại cho tất cả cái thế hệ sau, các bạn con cháu mình nó được nhìn, nó biết.
Dự án bích họa trên phố Phùng Hưng có tổng số 18 tác phẩm do họa sĩ hai nước Việt Nam và Hàn Quốc thực hiện.
Đặc biệt, trong đó có một bức bích họa là sự kết hợp giữa họa sĩ hai nước.
Đó là tác phẩm ghép tạo hình cầu Long Biên bằng dây điện với nhiều màu sắc bắt mắt đang trong quá trình triển khai thực hiện.
Để thực hiện các tác phẩm bích họa về Hà Nội cần rất nhiều công đoạn phức tạp, đòi hỏi sự khéo léo của người họa sĩ.
Nhằm tạo độ bền cho những bức tranh, các họa sĩ phải đặt khung kim loại, lắp giàn giáo xây dựng cho những nét phác thảo đầu tiên.
Các chất liệu vẽ tranh trước khi vẽ phải xử lý lớp chống thấm, tránh ẩm mốc.
Những bức bích họa được vẽ bằng loại sơn cao cấp, tạo độ bền từ 5 đến 10 năm cho những bức tranh.
Dự kiến những tác phẩm nghệ thuật này sẽ được hoàn thành trong khoảng thời gian từ 1 đến 2 tháng tới đây.
Trước đó tôi đã tham gia vào vẽ tranh tại làng bích họa Tam Thanh.
Lần này ban tổ chức lại tiếp tục mời tôi tham gia cộng tác.
Tôi rất vui có thể đóng góp một phần ý tưởng của mình để thực hiện hóa không gian nghệ thuật tại phố cổ Hà Nội.
Từ hôm quận Hoàn Kiếm có chủ trương làm cái đoạn phố Phùng Hưng từ ngã ba Lê Văn Linh đến Hàng Cót.
Chỉnh trang để vẽ những bức họa này do phía nước bạn Hàn Quốc tài trợ.
Thì mình cảm thấy là trước là cái phố Phùng Hưng này thì nó hơi sập sệ.
Từ ngày mà có cái chương trình này thì phố Phùng Hưng này được phong quang sạch đẹp.
Người dân ở đây sống xung quanh đây cảm thấy là rất hài lòng về cái việc có những cái bức họa này để làm tăng thêm cái vẻ đẹp của thủ đô cũng như là của quận Hoàn Kiếm.
Toàn bộ phố Phùng Hưng có 131 cổng vòm.
Có bốn cổng được đục ra để phục vụ giao thông, sinh hoạt của người dân.
127 cổng vòm còn lại sẽ được chia thành 3 giai đoạn triển khai.
Dự án bích họa trên phố Phùng Hưng nằm trong giai đoạn 1.
Các giai đoạn tiếp theo sẽ được thực hiện trong thời gian tới.
Nhằm tạo ra một không gian văn hóa đặc sắc giữa lòng phố cổ.
Tạo điểm nhấn thu hút khách du lịch trong và ngoài nước khi tới Hà Nội trong thời gian tới.
Dự án này thì được chia làm 3 cái phân kỳ.
phân kỳ thứ nhất thực hiện trong năm hai nghìn mười bảy

Đó là phối hợp với Quỹ Văn hóa Hàn Quốc.
Để triển khai cái bích họa.
Cái dự án phân kỳ thứ hai.
Đó là cái giai đoạn mà phát huy cái vòm cầu tại đoạn từ phố Hàng Cót cắt phố Phùng.
Và cái đoạn thứ ba là cái đoạn từ phố Cửa Đông cho đến phố Lê Văn Linh.